Dịch tả lợn châu Phi vẫn diễn biến phức tạp và lan nhanh ở các tỉnh khu vực phía Nam.
Trong đó có Đồng Nai, nơi được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Trước thực trạng này, các ngành chức năng và người chăn nuôi đang triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Tại chốt kiểm dịch trên đường tỉnh lộ 764, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Trung bình mỗi ngày có 15 đến 17 lượt xe chở lợn của người dân doanh nghiệp.
vận chuyển đi tiêu thụ trên địa bàn Đồng Nai và các tỉnh phía Nam.
Để bảo đảm công tác phòng bệnh, lực lượng liên ngành tại chốt kiểm dịch thường xuyên tuyên truyền.
Kiểm tra và bắt buộc các xe khi qua đây phải phun thuốc sát trùng, khử độc, chống bệnh dịch tả lợn châu Phi. Tất cả những gì mà liên quan đến thì đều tuân thủ hết tất cả mọi nội quy của phòng bệnh, dịch bệnh đưa ra. Trên những tuyến đường chạy qua mà có trạm thú y ấy, kiểm.
Dịch Phúc Kiểm gì là đều phải dừng lại để sát trùng, kiểm tra giấy tờ, đảm bảo phòng dịch bệnh để lây lan trên đường vận chuyển của các xe.
Trên địa bàn Đồng Nai đã thành lập 24 chốt kiểm dịch cấp tỉnh.
Ngoài ra tại các huyện xã cũng thành lập hàng chục chốt kiểm dịch tạm thời với sự phối hợp lực lượng liên ngành.
Gồm thú y, cảnh sát giao thông, quản lý thị trường, chính quyền địa phương để kiểm tra giám sát nghiêm ngặt việc vận chuyển lợn ra vào địa bàn.
Đồng thời tăng cường kiểm soát các cơ sở giết mổ và vận động người chăn nuôi thường xuyên vệ sinh chuồng trại để hạn chế dịch bệnh lây lan.
Về cái ngành thú y là tăng cường cái công tác và trong rất nhiều khâu, nhưng mà chú trọng nhất là cái khâu là kiểm dịch và kiểm soát giết mổ.
Huyện đã thành lập được là 4 cái chốt.
Từ thành lập tới nay là trên 1.000 xe.
Là qua là mình đã kiểm soát được.
Thì với cái mình tầm soát được thì sẽ hạn chế rất là nhiều về cái lây truyền cái bệnh của dịch tả châu Phi.
Theo ghi nhận.
Đến ngày 27 tháng 5, dịch tả lợn châu Phi đã bùng phát tại 8 xã thuộc 4 huyện của Đồng Nai.
Đáng lo ngại, ngoài các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ thì đã phát hiện dịch xuất hiện tại trang trại quy mô lớn.
Các ngành chức năng cũng đã tiến hành tiêu hủy hơn 5.000 con lợn dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Cũng trong ngày 27 tháng 5, Ủy ban Nhân dân huyện Trảng Bom đã công bố hết dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn xã Đồi 61.
Như vậy, đây là địa phương đầu tiên của Đồng Nai đã công bố hết dịch tả lợn châu Phi.